Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, từ ngày 9 đến ngày 17 tháng 12, tại cả ba miền, đêm và sáng sớm trời rét. Miền Bắc, nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 10 đến 13 độ C, vùng núi cao dưới 5 độ C, khả năng cao xảy ra băng giá và sương muối. Dự báo thời tiết các khu vực trên cả nước từ ngày 9 đến ngày 17 tháng 12. Khu vực Bắc Bộ phổ biến không mưa, ngày nắng, trời rét, miền Trung nhiệt độ thấp nhất từ 16 đến 19 độ C, miền Nam phổ biến với nền nhiệt thấp nhất từ 19 đến 22 độ C. Thủ đô Hà Nội phổ biến không mưa, ngày nắng, trời rét với nền nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 10 đến
dự báo thời tiết các khu vực trên cả nước từ ngày chín đến ngày mười bảy tháng mười hai
Nguyên có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, đêm và sáng sớm trời rét với nền nhiệt thấp nhất từ 14 đến 17 độ, có nơi dưới 13 độ C.